Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Bên cạnh đó, việc thương hiệu khăn lụa nổi tiếng Khải Siu lừa dối người tiêu dùng suốt hơn 30 năm qua khi nguồn gốc xuất xứ Made in China nhưng lại dán mác Made in Việt Nam cũng đang được đông đảo dư luận quan tâm.
Trong chương trình ngày hôm nay, Nhịp sống kinh tế sẽ đề cập đến vấn đề này. Trước hết, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Cục Đầu tư nước ngoài Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, vốn FDI vào Việt Nam trong 10 tháng năm 2017 tăng tới 37,4% so với cùng kỳ năm 2016.
Cụ thể, tính đến ngày 20 tháng 10, cả nước có 2.070 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký là 16,3 tỷ.

Lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm 7,27 tỷ usd, tăng 35,9% so với cùng kỳ.
Tổng giá trị góp vốn là 4,67 tỷ đô la Mỹ, tăng 58,8% so với cùng kỳ 2016.
Tính chung trong 10 tháng năm 2017, tổng vốn đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 28,24 tỷ đô la Mỹ, tăng 37,4% so với cùng kỳ.
Thưa quý vị, trước thông tin khăn lụa mang thương hiệu nổi tiếng Khải Siu bị nhiều khách hàng tố có tới hai nhãn mác, một là Made in China và Made in Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã yêu cầu các cơ quan liên quan vào cuộc làm rõ thông tin.
Trước đó, một doanh nghiệp cho biết đã mua quà tặng là 60 chiếc khăn lụa của Khải Siu tại một cửa hàng ở Hà Nội. Sau khi nhận hàng, doanh nghiệp này phát hiện một chiếc khăn trong lô hàng này có gắn hai nhãn mác khác nhau.
Một nhãn với nội dung Khải Siu Made in Việt Nam, còn một nhãn nữa với nội dung Made in China. Kiểm tra 59 chiếc còn lại thì có dấu hiệu cắt mác cùng dòng chữ Made in China.
Trước thông tin trên, sáng ngày 26 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường, Cục Cạnh tranh vào cuộc làm rõ các vi phạm về hàng giả, về nguồn gốc xuất xứ của doanh nghiệp Khải Siu. Nếu có thì đề xuất ngay hướng xử lý.
Và ngay trong đầu giờ chiều ngày 26 tháng 10, đội quản lý thị trường số 14, Chi cục Quản lý thị trường và Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra đột xuất cửa hàng Khải Siu tại số 113 Hàng Gai, Hà Nội và tạm thu giữ khoảng hơn 50 sản phẩm gồm khăn, quần áo, cà vạt có dấu hiệu vi phạm, ước tính trị giá hơn 30 triệu đồng.
Việc mập mờ nhãn mác của tập đoàn Khải Siu có thể coi là cú đấm mạnh vào lòng tin của người tiêu dùng Việt. Phóng viên truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin tới khán giả trong thời gian sớm nhất.
Sau việc yêu cầu thịt lợn phải có đủ 5 thông tin truy xuất mới được vào chợ bị thất bại vào ngày 16 tháng 10 vừa qua, từ đêm ngày 25 tháng 10, chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục kiên quyết thực hiện yêu cầu truy xuất này.
Công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn cách thực hiện các quy định và công nghệ kích hoạt thông tin cho thương nhân kinh doanh mặt hàng này.
Lực lượng chức năng của chợ kiểm tra tất cả các xe chở thịt lợn.
Chợ đầu mối Bình Điền hiện kinh doanh khoảng 3.000 con lợn mỗi đêm, chiếm gần 30% số lợn tiêu thụ hàng ngày của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy định, thịt lợn nhập vào chợ phải truy xuất được 5 thông tin là cơ sở chăn nuôi.
Cơ sở giết mổ và thương nhân đưa lợn vào cơ sở giết mổ, thú y cho ra khỏi trại nuôi, thú y cho lợn hơi nhập vào giết mổ và thú y xuất lợn mảnh đưa vào chợ.
Trưng cho khả năng chống kích nổ của xăng. Tỷ lệ phần trăm xăng A92 nguyên chất rất thấp, trong đó có những mẫu xăng A92 chưa đến 50%.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An đã thông báo cho các doanh nghiệp vi phạm về kết quả thử nghiệm và gửi hồ sơ sang cho Công an tỉnh Nghệ An xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 24 tháng 10 tại Hà Nội, Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phổ biến Nghị định 108 của Chính phủ về quản lý phân bón.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giao trách nhiệm cho các địa phương thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về phân bón, chịu trách nhiệm về tình trạng phân bón giả, phân bón kém chất lượng xảy ra trên địa bàn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đang xây dựng và lấy ý kiến dự thảo nghị định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực này, dự kiến tăng mức xử phạt đối với các hành vi buôn bán, sản xuất phân bón không đúng quy định.
Đã nhiều năm nay, cuộc sống của hơn 200 hộ dân ở buôn Cư Rút.
Và thôn Cư Bang, xã Cư Pâng, huyện Crong, tỉnh Đắk Lắk bị đảo lộn do bụi khói và mùi hôi thối nồng nặc bốc lên từ nhà máy chế biến mủ cao su của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Triều Đại.
Đặc biệt, thời gian gần đây, nguồn nước giếng đào của người dân cũng đã bị ô nhiễm không thể sử dụng được.
Mặc dù người dân đã nhiều lần phản ánh với các cấp, các ngành chức năng từ huyện tới tỉnh, nhưng đến nay tình trạng ô nhiễm môi trường ở đây vẫn chưa được khắc phục.
Theo phản ảnh của người dân buôn Cư Jút, xã Cư Pâng, kể từ khi nhà máy chế biến mủ cao su này được xây dựng và đi vào hoạt động năm 2009 đến nay, đã khiến cả làng phải chịu khổ.
Hàng ngày, mùi hôi thối, bụi khói từ nhà máy theo gió sộc vào làng, khiến mọi sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Nhiều người trong buôn, nhất là người già, trẻ nhỏ, mắc bệnh về đường hô hấp, tức ngực, viêm xoang.
Rất là khổ, nhưng mà cũng mời từ xã đến chính quyền địa phương rồi, nhưng mà họ không làm được. Rồi dân là bức xúc, dân cứ lên là nói với lại là giám đốc Phương Triều Đại thôi, chứ cùng.